Hoàng Đức Cảnh. Hơn 30 năm công tác tại địa phương, trong đó 22 năm giữ cương vị lãnh đạo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, Bí thư Đảng ủy kiêm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, rồi Bí thư Đảng ủy kiêm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Mộc Bắc, huyện Duy Tiên, Hà Nam.
Đồng chí Hoàng Đức Cảnh luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, hết lòng vì tập thể, vì nhân dân. Nhiều người dân nhận xét ông là người luôn gần dân, sát dân.
Đồng chí Bí thư Hoàng Đức Cảnh là một người rất là nhiệt tình, năng động, sáng tạo.
Đồng chí cũng gương mẫu trong các cái hoạt động đi đầu trong các phong trào nên là bác rất tích cực, nên là toàn thể các anh em chị em trong cơ quan đều là gương mẫu noi theo.
Chú Cảnh này chú làm công tác ở xã này thì nói chung là cả xã đều là đều tốt. Ai cũng thích, tính nết hòa nhã với nông thôn nhân dân lắm. Cho nên là từ làng trên xóm dưới nó coi như là rất hòa đồng.
Năm 2004, đồng chí Hoàng Đức Cảnh được tín nhiệm giao cho trọng trách đứng đầu xã Mộc Bắc với vai hai trong một, đó là bí thư đảng ủy kiêm chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Đó vừa là vinh dự nhưng cũng đồng thời là trách nhiệm lớn mà ông được Đảng và nhân dân tin tưởng và giao phó.
Vậy phải làm sao để thể hiện cho tròn vai một người đứng đầu cấp ủy cũng như chính quyền cơ sở? Đó là điều khiến ông đã nhiều đêm trăn trở.
Với một cán bộ như vậy là xuất phát từ cơ sở đi lên.
Chúng tôi cũng đã bản thân đã từng làm cán bộ thôn xóm, rồi làm cán bộ chuyên môn, rồi sau như vậy mới được giao cái trọng trách như vậy làm lãnh đạo Đảng chính quyền. Đấy.
Thì là một người sinh ra và lớn lên từ nhỏ ở quê hương, rồi cũng có một thời gian tham gia quân ngũ ngắn.
Sau đó trở về địa phương lại tiếp tục như vậy là cùng với bà con nhân dân như vậy tham gia xây dựng quê hương đất nước, xây dựng cuộc sống cho chính bản thân mình.
Thì chúng tôi luôn trăn trở, băn khoăn trăn trở với cái đồng đất của mình như thế.
Với con người của mình như thế thì mình làm sao để mình huy động được cái sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, đặc biệt như vậy của mọi người dân.
Để như vậy mình phát huy được cái tiềm năng thế mạnh như vậy là của địa phương, phát huy được cái lợi thế như vậy của địa phương để mình tổ chức thực hiện cho nó có lợi nhất.
Và chính vì thế đó thì như vậy là mình phải luôn sâu sát, gần gũi với nhân dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân, học dân để rồi như vậy mình rút ra những cái bài học kinh nghiệm trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Có như vậy thì dân ta mới thấy những cái chủ trương như vậy của Đảng ủy đưa ra, chỉ đạo của Ủy ban xã đưa ra nó sát, nó đúng, nó phù hợp với lòng dân.
Từ đó thì nhân dân ta đồng tình, ủng hộ và ta tổ chức thực hiện nó tốt.
Không chỉ gần dân, sát dân để hiểu dân, đồng chí Hoàng Đức Cảnh cũng là người luôn xác định đi đầu để nêu gương.
Điều này đã được phản ánh vào các hành động của ông trong việc chỉ đạo thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế của địa phương.
Đồng chí Hoàng Đức Cảnh đã thể hiện mình là một lãnh đạo cơ sở dám nghĩ.
Dám làm, đi tiên phong trong phát triển kinh tế hộ gia đình của xã.
Thành công nhất phải kể đến đó là việc thực hiện đề án phát triển chăn nuôi bò sữa của tỉnh.
Đến nay, Mộc Bắc là xã duy trì và phát triển đàn bò sữa lớn nhất tỉnh Hà Nam.
Với 75 trang trại chăn nuôi, tổng đàn 1.340 con, sản lượng sữa khai thác 2.398 tấn.
Thu nhập sản phẩm từ sữa đạt 31,17 tỷ đồng, có hộ nuôi 35 đến 40 con bò sữa.
Cho thu nhập từ 70 đến 75 triệu đồng một tháng.
Nhiều hộ vươn lên trở thành tỷ phú nhờ nuôi bò sữa.
Thành công từ chăn nuôi bò sữa đã góp phần đưa tỷ trọng ngành chăn nuôi của xã đạt 52% trong ngành nông nghiệp.
Là một trong những hộ chăn nuôi bò sữa đầu tiên của xã Mộc Bắc từ năm 2002.
Ngay từ những ngày đầu bắt tay vào chăn nuôi bò sữa.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hùng, thôn Dĩ Phố đã nhận được sự quan tâm của lãnh đạo xã.
Nhất là từ người đứng đầu xã, Bí thư Hoàng Đức Cảnh.
Xuất phát là một hộ gia đình.
Chỉ chăn nuôi vài con nhỏ lẻ.
Ông Hùng, dưới sự hướng dẫn tận tình của bí thư Cảnh.
Đã mạnh dạn đầu tư, nâng cao kỹ thuật.
Đàn bò nhà ông giờ đã lên tới 40, 50 con.
Cho thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Đó là điều mà không ít người dân ở Mộc Bắc mơ ước.
Nói về những đóng góp của đồng chí Hoàng Đức Cảnh cho Mộc Bắc.
Sẽ là thiếu sót nếu không nhắc đến việc.
Ông đã phát động mạnh mẽ phong trào chung sức xây dựng nông thôn mới tại xã.
Cùng với sự hỗ trợ của nhà nước.
Bí thư Cảnh đã huy động mọi nguồn lực trong nhân dân.
Cùng nhau đóng góp hàng nghìn ngày công lao động.
Hiến đất, hiến vật liệu để mở rộng đường giao thông nông thôn.
Làm đường trục chính nội đồng, kiên cố hóa kênh mương.
Xây dựng mới trạm y tế, các phòng học, trường tiểu học.
Với tổng nguồn vốn thực hiện đầu tư xây dựng nông thôn mới.
Lên đến trên 130 tỷ đồng.
Không chỉ dừng ở việc đạt được các tiêu chí nông thôn mới.
Bản thân ông luôn trăn trở.
Cùng với bà con nỗ lực phấn đấu nâng cao chất lượng các tiêu chí đã đạt được.
Đặc biệt là tiêu chí về môi trường.
Từ những trăn trở đó, với cương vị là bí thư đảng ủy.
Ông đã phát động và triển khai.
Mô hình trồng hoa thay thế cỏ dại.
Trên các tuyến đường của xã.
Và được bà con nhân dân đồng tình hưởng ứng.
Đến nay, 100% các thôn xóm trong xã đã thực hiện trồng hoa.
Chăm sóc hoa thay thế cỏ dại.
Toàn xã đã trồng được 4,8 km con đường hoa.
Giờ đây, trên khắp các nẻo đường của xã.
Đã hình thành những con đường hoa.
Những bồn hoa khoe sắc.
Tạo cảnh quan môi trường tươi mới.
Giàu sức sống.
Mục tiêu như vậy của xây dựng nông thôn mới.
Là để kinh tế xã hội phát triển.
Đời sống vật chất của tinh thần của nhân dân được nâng lên.
Rồi là văn hóa thì được bảo tồn và phát huy.
Dân chủ được mở rộng.
Và an ninh chính trị được đảm bảo.
Với phương châm thì cái việc gì dễ thì làm trước.
Khó làm sao.
Thế và đặc biệt thì làm tốt cái công tác tuyên truyền vận động.
Để nâng cao cái nhận thức của người dân.
Về cái xây dựng nông thôn mới.
Để nhân dân như vậy hiểu được.
Mọi việc như vậy mình cần phải làm.
Và ở mỗi một cộng đồng.
Như vậy được thôn thì như vậy cũng bàn.
Xem thôn mình làm việc gì trước.
Theo cái định hướng như vậy chung của xã.
Để rồi như vậy là cộng đồng dân cư đó.
Tập trung như vậy bàn bạc tổ chức làm.
Một điều vô cùng đặc biệt.
Và cũng hiếm gặp ở đâu khác.
Mà Bí thư Hoàng Đức Cảnh đã làm được.
Đó là từ những kinh nghiệm lãnh đạo ở địa phương.
Ông đã đúc rút thành những sáng kiến có giá trị khoa học.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng.
Và hiệu quả công việc.
Trong công tác điều hành chỉ đạo của tỉnh Hà Nam.
Hai sáng kiến.
Giải pháp nâng cao chất lượng cải cách hành chính.
Và hệ thống một cửa tại xã Mộc Bắc.
Và một số giải pháp.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo đạt chuẩn.
Và giữ vững là xã nông thôn mới của ông.
Đã được Hội đồng Khoa học của tỉnh Hà Nam công nhận.
Đề tài về nông thôn mới đã được Sở Khoa học.
Và Công nghệ tỉnh Hà Nam xếp loại xuất sắc.
Bởi tính ứng dụng của nó.
Theo ông, đạt được xã chuẩn nông thôn mới.
Đã khó, nhưng giữ vững.
Và phát triển càng khó hơn.
Chính vì vậy, ông đã mạnh dạn.
Tìm tòi học hỏi từ nhiều xã điểm.
Nông thôn mới trong toàn quốc.
Để triển khai ở xã mình và nhân rộng.
Trong toàn huyện.
Ông luôn có cách để tiếp xúc với người dân.
Qua nhiều kênh và đặc biệt quan tâm.
Đến cộng đồng dân cư ở nơi sinh sống. Phát động các cái phong trào, các cái chủ trương lớn này thì tôi đều như vậy dự các cuộc họp với thôn xóm, đặc biệt những thôn xóm có những việc nó.
Và ở đấy như vậy dân còn nhiều ý kiến.
Như vậy là khác nhau.
Xung quanh như vậy, cái việc như vậy.
Ví dụ như cái việc dồn đổi ruộng đất.
Dồn ruộng đổi thửa, ô thửa nhỏ thành ô thửa lớn.
Là như cả một quá trình như vận động.
Thì như vậy là.
Chúng tôi cũng phải xuống họp với thôn xóm.
Rất là nhiều lần để phân tích vận động cho dân hiểu.
Hay là cái việc như vậy đóng góp.
Của nhân dân để làm đường bê tông thôn xóm.
Không phải chỗ nào mình cũng đến được.
Thế nhưng mà như vậy là mình qua cái triển khai.
Thì những chỗ khó khăn thì mình có mặt.
Mình đến để mình tuyên truyền vận động.
Thuyết phục nhân dân để nhân dân người ta nghe.
Và người ta ủng hộ mình.
Với những kết quả đạt được.
Xã Mộc Bắc và cá nhân đồng chí Hoàng Đức Cảnh.
Đã nhận được nhiều phần thưởng của các cấp ngành.
đặc biệt năm hai nghìn mười bảy
Ông được Chủ tịch nước tặng thưởng.
Huân chương lao động hạng 3. Năm.
Năm 2018, ông là một trong 70 gương.
Điển hình của cả nước được tuyên dương.
Trong lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi.
Thi đua ái quốc.